Thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ nâng ngực, một nữ bệnh nhân đã tử vong.
Sự việc xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam Sài Gòn, đường Cách mạng tháng 8, phường 5, quận Tân Bình.
Thanh tra sở và lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra, xác minh sự cố y khoa này.
Ngày 20 tháng 4, một nữ bệnh nhân 61 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh đến bệnh viện Kangnam Sài Gòn mổ nâng ngực.
Đến 11 giờ cùng ngày, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng khó thở.
Bệnh viện Cang Nam đã nhờ sự hỗ trợ của bệnh viện Chợ Rẫy vào lúc 11 giờ 15 phút.
Bệnh nhân được đặt ECMO hồi sinh tim phổi tại Bệnh viện Kangnam Sài Gòn.
Đến 13 giờ cùng ngày thì chuyển về bệnh viện Chợ Rẫy.
Tuy nhiên, đến 16 h 20 phút, nữ bệnh nhân đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng đến bệnh viện Cang Nam để tiến hành xác minh và làm rõ vụ việc.
Hiện hồ sơ bệnh án đã được niêm phong.
Thanh tra cũng yêu cầu bệnh viện thẩm mỹ nói trên tạm ngưng hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ cho đến khi có kết luận của cơ quan điều tra.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cũng đã đến bệnh viện Chợ Rẫy đề nghị hỗ trợ hồ sơ bệnh án.